Điều này đã tạo cơ hội cho các loại hình dịch vụ khấn thuê, dâng lễ, đặt lễ vào các vị trí trung tâm xin lộc vân vân cho gia chủ được dịp nở rộ.
Mặc dù quy định của ban tổ chức đền Bà Chúa Kho nghiêm cấm khấn thuê lễ mướn dưới mọi hình thức, tuy nhiên nếu du khách nào có nhu cầu làm lễ thì kiếm một cửa hàng cung cấp dịch vụ trọn gói như vậy không khó.
Hoạt động này còn khá tinh vi ở chỗ, những người làm dịch vụ chỉ cần ngồi nguyên ở vị trí đó để khấn, còn thông tin về khách hàng sẽ được một ekip khác viết lại và truyền vào.
Giá của mỗi lần khấn thuê là khoảng 200.000 đồng một người và giá để dâng lễ đặt vào các vị trí trung tâm trong khu vực cung chúa là khoảng 1.